Tại thành phố Hồ Chí Minh, để thúc đẩy phát triển ngành du lịch, thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép tiếp tục tổ chức khai thác du lịch đường sông nội đô kết hợp phục vụ ẩm thực trên sông tại khu bến Bạch Đằng, quận 1.
Cụ thể tại cầu bến số 2, ga tàu cao tốc Bạch Đằng tiếp tục khai thác tuyến vận tải hành khách kết hợp du lịch đường thủy từ bến Bạch Đằng đi Cần Giờ, Vũng Tàu và khai thác các tàu nhà hàng, tàu du lịch, cano chở khách du lịch.
Tại cầu bến số 4, bến Nguyễn Kiệu, nơi neo đậu tàu nhà hàng Elisa khai thác du lịch, ẩm thực từ 16 h ngày thứ Sáu đến 5 giờ sáng ngày thứ Hai hàng tuần và vào các dịp lễ, Tết năm 2000.
Thời gian khai thác tạm là 1 năm và phải thực hiện di dời không bồi thường khi thành phố triển khai quy hoạch bến Bạch Đằng. Trong quá trình khai thác, các đơn vị phải bảo đảm mỹ quan đô thị và vệ sinh môi trường.